Vào đêm qua, theo giờ địa phương, đại diện của chính phủ Nga và Ukraine đã thông báo.
Hai bên đã tiến hành đợt trao đổi tù nhân lớn nhất kể từ khi nổ ra cuộc xung đột vào tháng 2 năm 2022.
Theo thỏa thuận do các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE làm trung gian.
Trong một thông điệp trên mạng xã hội, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết.
Số tù nhân Ukraine được trao đổi lần này gồm có 213 binh sĩ, 11 sĩ quan và 6 dân thường.
Trong khi đó, Bộ Quốc phòng Nga cũng xác nhận con số 248 quân nhân của nước này được trả tự do.
Sau những cuộc đàm phán phức tạp qua vai trò trung gian nhân đạo của UAE.
Đây là đợt trao đổi tù nhân thứ 49 trong cuộc xung đột này và tới nay.
Kiev đã đón nhận gần 2.600 tù binh qua các đợt trao đổi với phía Nga.